Sau thông tin về trẻ mầm non được đến trường, thì Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết.
Trẻ mầm non ở tp hcm sẽ chưa đi học thật sự mà chỉ đến trường tham gia Tết theo tinh thần tự nguyện.
Có sự đồng ý của phụ huynh. Thông tin này được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình Covid-19 vào chiều nay.
Theo đó, lộ trình đi học trực tiếp của học sinh mầm non trên địa bàn thành phố đang được Sở Giáo dục.
Và Đào tạo tp hcm tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố để triển khai sau Tết Nguyên đán.
Tức khoảng tháng 2 năm 2022. Còn hiện nay, trẻ mầm non sẽ đến trường tham gia Tết.
Theo tinh thần tự nguyện của phụ huynh. Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành vùng xanh.
Tuy nhiên, việc đi học của học sinh các cấp còn lại từ mầm non đến lớp 6 vẫn trên cơ sở đồng thuận.
Của phụ huynh và đáp ứng 8 trên 10 tiêu chí phòng chống dịch tại các cơ sở giáo dục.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố cho biết Tết Nguyên đán năm nay thành phố sẽ không bắn pháo hoa.
So với mọi năm, hoạt động trang trí ánh sáng nghệ thuật đường phố trong dịp Tết.
Được thực hiện trễ hơn so với kế hoạch. Hoạt động đường hoa Nguyễn Huệ vẫn sẽ triển khai như thông lệ.
Nhằm giúp người dân có điểm vui chơi trong dịp năm mới.